Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên thảo luận trực tuyến tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Theo các đại biểu, dự án luật xây dựng sửa đổi tuy đã tiếp thu ý kiến các đại biểu từ kỳ họp thứ 8, nhưng tại kỳ họp này, các nội dung tiếp thu vẫn chưa được chỉnh lý.
Một trong những nội dung được các đại biểu nêu ra đó là luật chưa có sự đồng nhất giữa luật xây dựng và luật quy hoạch.
Thiếu quy hoạch quốc gia, quy hoạch tỉnh chưa tách rời quy hoạch vùng, luật chưa hợp nhất quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn.
Các đại biểu đề nghị dự án luật cần bổ sung các quy định phòng cháy chữa cháy đối với các dự án khu trung cư, các công trình xây dựng khác.
Bên cạnh đó, việc quy định xây dựng các công trình nhà ở nông thôn không phải xin giấy phép cũng cần phải có sự quản lý chặt chẽ.
Bởi một số cá nhân đã lạm dụng quy định này để xây dựng các công trình sai mục đích, làm ảnh hưởng đến môi trường sinh thái.